Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dự lễ khởi động dự án đầu tư xây dựng cầu Rào 1.
Nguyên Chủ tịch nước Trần Đức Lương cùng dự buổi lễ.
Sự kiện này có ý nghĩa quan trọng, thiết thực chào mừng Đại hội 16 Đảng bộ thành phố Hải Phòng.
Và Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Dự án đầu tư xây dựng cầu Rào 1 với quy mô xây dựng mới công trình cầu Vĩnh Cửu thay thế cầu cũ.
Hoàn chỉnh hạ tầng trên tuyến đường Lạch Tray nhằm bảo đảm an toàn giao thông.
Từng bước hoàn thiện mạng lưới giao thông theo quy hoạch, nâng cao năng lực thông hành cho các phương tiện ra vào trung tâm thành phố.
Tạo động lực phát triển kinh tế, văn hóa xã hội, bảo đảm an ninh quốc phòng.
Hướng đến mục tiêu xây dựng Hải Phòng trở thành thành phố cảng xanh, văn minh, hiện đại, là trung tâm công nghiệp của cả nước.
Dự án được kỳ vọng sẽ đáp ứng nhu cầu phát triển của thành phố trong những năm tới đây.
Là công trình điểm nhấn về kiến trúc, cảnh quan ở cửa ngõ phía Nam cùng với các công trình cầu của thành phố.
Cầu Rào 1 sẽ góp phần thay đổi diện mạo đô thị thành phố theo hướng văn minh, hiện đại.
Từng bước cụ thể hóa chương trình hành động của Ban Thường vụ Thành ủy Hải Phòng.
Thực hiện các mục tiêu nghị quyết 45 của Bộ Chính trị về xây dựng và phát triển thành phố Hải Phòng đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2045.